tôi thấy phòng chống covid của quận đi tuyên truyền đắc nhở tôi thấy là tốt hơn

Phòng ngừa. Ở thời điểm dịch bệnh đang bùng phát như này, tôi thấy tổ phòng chống Covid của quận đi tuyên truyền nhắc nhở tôi thấy là tốt hơn. Chúng tôi cũng thấy yên tâm hơn trong công tác phòng dịch của quận. Với vai trò là lực lượng bám sát địa bàn thì chúng tôi đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Với người dân thường xuyên tổ chức tuyên truyền bằng loa đài, thường xuyên giám sát để người dân tự giác bảo ban nhau đi đâu làm gì.
Từ vùng dịch về thì người dân tự giác khai báo.
Đến thời điểm này thì dịch bệnh Covid của chúng tôi cũng đảm bảo chưa phát sinh vấn đề gì bất cập.
Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan lơ là và bị động, lực lượng công an cơ sở đã và đang nâng cao hiệu quả công tác.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể hoàn thành tốt nhiệm vụ vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, với tầm nhìn xa và giải pháp căn cơ đưa đất nước thoát.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Lượng thì các kịch bản, phương án trong công tác vận chuyển, bảo quản và tập huấn tiêm chủng đang được ngành y tế phối hợp chặt chẽ với các ban ngành địa phương.
Với mục tiêu tiêm 150 triệu mũi cho khoảng 75 triệu người để tạo miễn dịch cộng đồng vào cuối năm 2021 và đầu năm 2022.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính kêu gọi sự đồng lòng, đoàn kết, ủng hộ và trách nhiệm cộng đồng của toàn thể nhân dân để chiến thắng dịch bệnh.
Đồng thời khẳng định Đảng, Nhà nước sẽ thực hiện mục tiêu đẩy mạnh sản xuất trong nước và nhập khẩu để có đủ nguồn vaccine hàng năm.
Mục tiêu chiến lược vắc xin là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng trên toàn quốc của chúng ta.
Để đạt được mục tiêu này, chúng ta phải thực hiện được việc có đủ vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu và tự sản xuất ở trong nước.
Và mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận vaccine.
Có vaccine rồi, chúng ta phải thực hiện tiêm chủng miễn phí cho nhân dân, đảm bảo kịp thời, an toàn và hiệu quả.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, riêng trong tháng 7 này đã có hơn 9 triệu liều vaccine về đến Việt Nam.
Chiến dịch tiêm chủng có sự phối hợp chặt chẽ của các bộ như Bộ Y tế.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Giao thông Vận tải.
Các cơ quan đã thiết lập ban chỉ đạo chiến dịch tiêm chủng để xây dựng kế hoạch và tổ chức triển khai trên quan điểm thống nhất.
Tiêm nhanh nhất, nhiều nhất, rộng nhất, đảm bảo an toàn, hiệu quả, công bằng và công khai.
Sau tháng 9 thì cái lượng vaccine về Việt Nam sẽ rất là nhiều.
Và chúng ta đang đạt tới cái mức độ làm sao để tăng được cái độ bao phủ vaccine đối với người dân.
Và vì vậy cho nên là chúng tôi cũng cho rằng là tại sao chính phủ phải đưa ra những nghị quyết cho.
Vấn đề ưu tiên để sắp xếp theo thứ tự, để từ đó chúng ta ưu tiên cho các đối tượng đó trước.
Ưu tiên cho những cái địa bàn mà có cái tình hình dịch.
Ưu tiên cho các lực lượng tuyến đầu về phòng chống dịch.
Ưu tiên cho lực lượng tuyến đầu về phát triển kinh tế.
Để cho chúng ta đảm bảo được là vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Vừa phát triển kinh tế xã hội, đấy là cái ưu tiên của chúng ta trong cái chiến lược vaccine.
Nhận thức rõ tầm quan trọng của vaccine trong phòng chống dịch bệnh.
Đại đa số người dân đều có chung mong muốn được tiêm chủng vaccine.
Tinh thần này cũng được thể hiện rất rõ trong việc người dân tích cực tham gia ủng hộ.
Quỹ vaccine phòng chống COVID-19 của chính phủ.
Cũng như sẵn sàng tham gia tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín trong thời gian qua.
Hiện nay với số lượng vaccine nhập khẩu về còn hạn chế.
Ngành y tế đang ưu tiên triển khai tiêm cho các tỉnh thành phố đang bùng phát dịch.
Và có số lượng lớn công nhân tập trung tại các khu công nghiệp.
Ngay khi được phân bổ vaccine, tỉnh Bắc Ninh đã triển khai tiêm vaccine cho 10.000 người dân trên địa bàn thành phố.
Toàn bộ người dân được khám sàng lọc, kê khai tiền sử bệnh lý và tư vấn trước khi tiến hành tiêm vaccine covid mười chín.
Tôi bị huyết áp cao 20 năm nay rồi.
Thì vừa rồi đo huyết áp thì huyết áp của tôi lại bình thường.
Cho nên là bác sĩ bảo là vẫn đủ tiêu chuẩn để tiêm.
Đội ngũ nhân viên y tế.
Trên địa bàn tỉnh được tập huấn kỹ về quy trình tiêm chủng.
Cấp cứu tại chỗ những trường hợp có phản ứng không mong muốn.
Đặc biệt tại mỗi bàn tiêm bắt buộc phải có hộp chống sốc.
Và thuốc chống sốc luôn được để sẵn sàng trong bơm tiêm.
Đại diện Sở Y tế Bắc Ninh cho biết.
Trước đó đã tiêm cho gần 150 công nhân tại các khu công nghiệp.
Và chưa có trường hợp phản ứng nặng nào xảy ra.
Chúng tôi đã áp dụng được công nghệ trong tiêm chủng.
Đó là chúng tôi đã ứng dụng một phần mềm hồ sơ sức khỏe của Viettel.
Và trên cái hồ sơ sức khỏe đấy thì chúng tôi đã hướng dẫn.
Người dân trong toàn tỉnh đó là cài app sổ sức khỏe điện tử.
Thì với cái app sổ sức khỏe điện tử này thì.
Mọi thông tin về tiêm chủng của người dân đều có trên sổ.
Cũng trong thời gian này, chính phủ đang ưu tiên vaccine tập trung.
Chuyển về tiêm cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh có vùng dịch ở phía Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đây là địa phương có số lượng lớn ca nhiễm COVID-19.
Vì vậy, chương trình tiêm chủng cho các khu.
Vực ưu tiên đang được các ban ngành nỗ lực triển khai.
Nhằm đảm bảo công tác an toàn tiêm chủng.
Tại mỗi điểm tiêm chủng, thành phố sẽ sắp xếp xe cấp cứu.
Ở vị trí thuận lợi, có thể tiếp cận bệnh nhân.
những trường hợp viên trận có các yếu tố

Và tiêm chủng tại bệnh viện. Tư vấn đề.
Tiêm chủng về tác dụng, lợi ích của việc sử.
xử trí sự tố bất lợi sau tiêm chủng đúng quy định
Phòng Covid-19. Khi tiêm chủng phải tổ chức giám sát, xử trí sự cố bất lợi sau tiêm chủng đúng quy định, không để xảy ra những sự cố đáng tiếc sau tiêm chủng.
Để chuẩn bị cho chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 lớn nhất trong lịch sử.
Nhiều địa phương trên cả nước cũng tổ chức thí điểm tiêm chủng lưu động.
Trong thời gian chờ vaccine tiếp tục được nhập về.
Ngành y tế đang tích cực triển khai sẵn sàng các kịch bản.
Phương án bảo quản, vận chuyển, phân phối vaccine.
Cũng như tập huấn nhiều lần cho toàn bộ.
Tuyến hệ thống y tế, kể cả công lập và tư nhân.
đặc biệt là y tế cơ sở.
Đồng thời, Ban chỉ đạo an toàn tiêm chủng quốc gia.
Phải làm việc trực tuyến 24 trên 7.
Để có thể chỉ đạo giám sát trực tuyến tiêm chủng an toàn.
An toàn tiêm chủng luôn được đặt lên hàng đầu.
Để mà thực hiện cái việc đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Bộ Y tế cũng đã thành lập hai cái tiểu ban.
Thứ nhất là cái tiểu ban về giám sát chất lượng vaccine. Thì.
Có trách nhiệm là giám sát toàn bộ cái quá trình.
Mà chúng ta từ khâu tiếp nhận, bảo quản, vận chuyển vaccine.
Các tuyến.
Và một cái tiểu ban thứ hai nữa đó là tiểu ban về an toàn tiêm chủng.
Và tiểu ban này thì có cái trách nhiệm trong cái việc mà giám sát.
Kiểm tra về cái việc sử dụng vaccine.

An toàn tiêm chủng.
hiện nay người dân từ mười tám tuổi trở lên có thể đảm bảo an toàn tiêm chủng
Lên có nhu cầu tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Có thể đăng ký online qua ứng dụng trên điện thoại.
Sức khỏe điện tử và website tiêmchungcovid19.gov.vn.
Đây cũng chính là cơ sở để theo dõi toàn bộ thông tin.
Về quá trình tiêm chủng.
Từ đó tiến tới áp dụng hộ chiếu vaccine cho người dân.
Người dân không cần phải đến các cơ sở y tế.
Và cái việc không cần đến như vậy thì tiết kiệm rất nhiều.
Về cả nguồn lực.
Người dân không phải đến, không phải tập trung đông người.
Cũng hạn chế được cái nguy cơ lây nhiễm bệnh. Thế và.
Cái lợi thứ hai nữa là về góc độ các nhà quản lý y tế.
Thì chúng tôi sẽ biết được là có bao nhiêu đối tượng.
Để có thể lập được kế hoạch tiêm chủng cho nó phù hợp.
Để tránh các cái trường hợp mà tập trung quá đông người.
Và một cái lợi thứ ba nữa đó là qua các kênh thông tin này.
Thì chúng ta có thể thông báo các cái thông tin cần thiết.
Liên quan đến công tác tiêm chủng cho các đối tượng.
Để người dân cùng biết, cùng tham gia, cùng giám sát.
để công tác tiêm chủng
Công tác tổ chức tiêm chủng, vận chuyển vaccine diễn ra an toàn.
Lực lượng công an trên cả nước đang làm tốt công tác đảm bảo.
An ninh trật tự tại các điểm tiêm chủng trong thời gian qua.
Và với sự nỗ lực của chính phủ, các ban ngành, các địa phương.
Cùng sự đồng lòng ủng hộ của người dân cả nước trong chiến dịch này.
Chúng ta hoàn toàn tin tưởng dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Trật tự đáng chú ý liên quan đến vụ nhóm thanh niên dùng mã tấu chém người tại quán nhậu để giải quyết mâu thuẫn cho bạn gái. Ngày hôm nay 15 tháng 7, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết là.
Khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Theo điều tra, do có mâu thuẫn nên khoảng 22 giờ khuya ngày 29 tháng 6, khi đang nhậu ở quán Hoa Rừng.
Ngã ba Hùng Vương, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nhóm của Cao Văn Khánh, chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Gọi điện cho Triệu Thị Cúc, chú Bình Phước ra quán để nói chuyện.
Ngay sau đó, Cúc rủ một nhóm bạn chuẩn bị hung khí đến quán Hoa Rừng.
Khi đến nơi, Nguyễn Ngọc Tuấn Vũ đi từ ngoài đường vào.
Bất ngờ dùng tay đấm vào mặt của Khánh.
Sau đó Trường, Diện, Trí Tài và Tuấn Vũ cùng cầm mã tấu.
Dao dựa, dao tự chế xông vào chém Khánh bị thương tích nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện ngay sau đó.
Vụ việc cũng được camera tại quán ghi lại toàn bộ.
Ngay sau đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng tiến hành xác minh.
Trích xuất các camera tại quán nhậu và truy xét các đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng bắt giữ 8 nghi can trên.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với công an thành.
Phố Thanh Hóa và công an huyện Mường Lát phá chuyên án, triệt phá đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền mà các con bạc tham gia cá độ gần 150 tỷ đồng.
Bước đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định cầm đầu đường dây cá độ bóng đá này.
Là Nguyễn Hoàng Hải, sinh năm 1991, ở số nhà 329 phố Lê Hoàn, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Mỗi khi thực hiện các cuộc giao dịch để đánh bạc.
Hải thường bắt xe đi đến huyện miền núi Mường Lát và đến các xã giáp biên giới để trú ngụ.
Sau đó sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook để tổ chức đánh bạc trên máy điện thoại di động.
Và thanh toán tiền thắng thua trong cá độ bằng tài khoản ngân hàng thông qua dịch vụ internet banking.
Từ đầu mùa giải Euro 2021 cho đến khi bị bắt, đối tượng Nguyễn Hoàng Hải đã tổ chức cho hàng chục đối tượng khác.
Trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để thiết lập một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Theo tài liệu ban đầu, tổng số tiền các đối tượng đã tham gia cá độ là gần 150 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng chính.
Trong đường dây đánh bạc này và đang điều tra làm rõ hành vi đánh bạc của hàng chục đối tượng khác.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố 11 đối tượng.
Trong đó bắt tạm giam 8 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại địa chỉ tổ 1.
Đống Đa, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, qua quá trình theo dõi nắm quy luật hoạt động của sòng bạc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã tiến hành bắt quả tang.
Tại nhà ông Trần Văn Thành, tổ 1 Đống Đa, thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà.
Có 17 đối tượng gồm 15 nam và hai nữ đang có mặt tại sòng bạc.
Trong đó có 11 đối tượng trực tiếp tham gia đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Và 6 đối tượng có mặt tại sòng bạc nhưng không tham gia đánh bạc.
Sòng bạc này do đối tượng Trần Như Quỳnh và Tạ Minh Đoàn đứng ra tổ chức.
Trong đó Quỳnh có nhiệm vụ thu sâu trong sòng bạc.
Còn Đoàn có vai trò cho vay tiền lãi trong sòng với lãi suất cứ 10 triệu đồng.
Thì thu 300.000 đồng tiền lãi một ngày.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ tăng vật gồm 121 triệu tiền trên chiếu bạc.
Triệu tiền sâu, 161 triệu tiền trên người các đối tượng.
Một điện thoại di động các loại, một bộ đàm, một chiếu nhựa.
Bộ chén bát, bốn con vị và một bộ bài tay năm hai lá dùng để phục vụ cho việc đánh bạc.
Test nhanh trong nhóm có 3 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ án đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xác minh, mở rộng vụ án.
Tại Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 5 đối tượng về hành vi đánh bạc, mỗi đối tượng 1,5 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 14 tháng 7, nhận tin báo về việc.
Có nhiều người tụ tập đến nhà ông Nguyễn Văn Lộc, chú phường Quang Trung.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định. Công an địa phương đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Phát hiện tại đây có một nhóm người đang tụ tập đánh bạc. Phát hiện lực lượng chức năng.
Các đối tượng bỏ chạy, 9 đối tượng bị bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 9 bộ bài tay và nhiều dụng cụ đánh bạc.
Qua làm việc xác định 5 đối tượng trực tiếp đánh bạc, trong đó có Nguyễn Văn Lộc.
Và bốn người còn lại đứng xem. Vụ đánh bạc không lớn, tuy nhiên xảy ra trong thời điểm.
Đang hạn chế tụ tập đông người nên cơ quan chức năng xử phạt nghiêm để gian đe.
Phòng ngừa các trường hợp tương tự.
Phần tiếp theo của tin tức cập nhật hôm nay sẽ là bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống.
hai mươi bốn trên bảy
Thành phố Hồ Chí Minh đã giảm 70% lượng người dân lưu thông trên đường.
Trong 7 ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng tập trung đông người, ùn ứ tại những nơi mua bán.
Các loại hàng hóa thiết yếu và các khu vực lấy mẫu xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Đây là những thông tin được đưa ra tại báo cáo sơ kết 7 ngày giãn cách xã hội.
Trên toàn thành phố vào chiều nay ngày 15 tháng 7.
Những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội, một số điểm trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn có tình trạng người dân tập trung đông.
Tại một số điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín để được cấp giấy phép thông hành.
Lưu lượng giao thông dù giảm 70% so với trước giãn cách.
Nhưng người dân tham gia giao thông không có lý do chính đáng vẫn nhiều.
Tại các khu cách ly, khu thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Vẫn còn có sự giao lưu tiếp xúc qua lại giữa những người trong khu cách ly.
Trong đó vấn đề nổi cộm nhất trong những ngày qua là tình trạng người dân tụ tập.
Vì ùn ứ tại các nơi mua bán hàng hóa thiết yếu do chuỗi cung ứng từ các chợ đầu mối bị đứt. Điều này còn ảnh hưởng đến giá cả tại các chợ truyền thống tăng.
So với ngày thường.
Để giải quyết những bất cập trước mắt, thành phố quyết tâm trong thời gian 7 ngày giãn cách còn lại.
Sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm đúng trọng tâm trọng điểm, tập trung phát hiện các f.
Để đưa ra khỏi cộng đồng, lên kế hoạch thực hiện phương án 50 giường bệnh.
Đồng thời quyết tâm đảm bảo nguồn lương thực và điều tiết lưu lượng hàng hóa.
Tiếp tục quan tâm chăm lo cho người nghèo, người yếu thế gặp khó khăn trong thời gian giãn cách.
Thưa quý vị, trước nhu cầu cấp thiết của người dân về nhu yếu phẩm trong thời gian giãn cách xã hội.
Tại các chốt kiểm soát cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Lực lượng chức năng đã phân luồng xanh, tạo điều kiện tối đa để xe vận chuyển hàng hóa ra vào.
Tránh xảy ra tình trạng ung tắc.
Tại chân cầu Vĩnh Bình, cửa ngõ tiếp giáp thành phố Hồ Chí Minh với Bình Dương.
Các phương tiện chủ yếu là xe tải xếp hàng dài để chờ qua chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã tạo luồng xanh ưu tiên cho xe chở hàng hóa ra vào thành phố.
Bằng tem có dán mã QR mà do Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp cho doanh nghiệp. Có chỗ nó kẹt luôn tiếng mấy hai tiếng thì Việt Nam mình chống dịch thì phải chịu thôi chứ sao giờ, mình người dân thì mình cũng muốn mạnh khỏe đi làm thì nhà nước làm gì thì cũng bình thường thôi. Đúng hợp lý, nhưng mà tại vì á, nhưng mà phải cái này á, với kết quả là phải cho 3-4 ngày gì á, chứ bây giờ mà nó cho có 3 ngày không à, đi cũng khó khăn quá. Dạ, em chở hàng trứng cút ạ. Bây giờ em về.